Mở ra những không gian văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc để phục vụ quý vị khán giả xem truyền hình trong không khí đón Tết vui xuân đầy ý nghĩa.
Để có được các chương trình đậm đà bản sắc văn hóa là khoảng thời gian sáng tạo tác phẩm miệt mài của ekip sản xuất.
Và trong chương trình ngày hôm nay, mời quý vị khán giả cùng trải nghiệm các tour du lịch văn hóa về đêm tại thủ đô Hà Nội qua lăng kính trải nghiệm của INTV.
Sản phẩm du lịch độc đáo, trong đó không thể không kể đến đó là tour du lịch Văn Miếu về đêm.
Và đến với tour du lịch này, quý vị sẽ được trải nghiệm một Văn Miếu với diện mạo hoàn toàn khác.
Hà Nội ngàn năm văn hiến, nơi đây chứa đựng những giá trị văn hóa con người mang nhiều nét đặc trưng.
Đến với Hà Nội, du khách có cơ hội khám phá những giá trị văn hóa lịch sử được lưu truyền từ hàng nghìn năm và được bảo tồn cho tới tận ngày nay.
Dưới những góc máy chi tiết.
Đặc tả hay sự trải nghiệm của chính nhân vật tham gia chương trình sẽ đem đến cho quý vị khán giả của ANTV cảm xúc mới lạ về những địa điểm văn hóa, di tích lịch sử tại thủ đô Hà Nội.
Nếu như quý vị đã rất quen với hình ảnh xin chữ của các thầy đồ thì với tour đêm tại Văn Miếu Quốc Tử Giám, quý vị có thể hóa thân thành những sĩ tử tự thảo nên những nét chữ của riêng mình với sự hướng dẫn rất chi tiết đến từ các thầy đồ.
Không dừng lại ở đó, việc tái hiện không gian văn hóa, lịch sử, hành trình trải nghiệm về đêm cũng là những thử thách không hề nhỏ với ekip thực hiện chương trình.
Từ việc tính toán bối cảnh quay, ánh sáng, âm thanh để truyền tải được nội dung chương trình cũng đòi hỏi sự tính toán tỉ mỉ từ đạo diễn và quay phim.
Sự khác biệt của Văn Miếu cũng như là Hỏa Lò đối với những các tour du lịch trải nghiệm khác.
Chúng ta có thể cảm nhận di sản một cách rõ ràng hơn vào ban đêm, một trải nghiệm hoàn toàn mới.
Và đặc biệt là đối với Hỏa Lò thì người du khách khi mà đến với Hỏa Lò để được trải nghiệm thì sẽ cảm thấy rằng là những cái nỗi khó khăn vất vả của tù chính trị cũng như là những người mà tham gia hoạt động cách mạng bị giam giữ ở đây một cách rất là rõ ràng.
Bên cạnh đó thì tại tour Văn Miếu thì lại một cảm nhận khác.
Khi mà quý vị đến với tour đêm được trải nghiệm những cái xúc cảm trong âm nhạc kết hợp với ánh sáng về một cái tiến trình ngàn năm văn hiến của Việt Nam cũng sẽ đem cho quý vị những cái cảm xúc rất là riêng biệt khi mà đến với Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Và chính vì điều đó, thế nên là những cái sản phẩm du lịch đêm của Hà Nội hiện tại cũng được du khách rất là mong chờ, và cá nhân tôi khi mà được trực tiếp trải nghiệm để giới thiệu với tất cả quý vị khán giả.
Thì cũng khiến cho tôi cảm thấy rất là bất ngờ và mong muốn quay trở lại đây với vai trò là một du khách một lần nữa.
Bình thường trên truyền hình thì mình sẽ làm bản tin này hoặc là làm những cái chương trình nó mang tính báo chí rất là nhiều, rất là cao.
Thế nhưng mà khi mà dẫn những cái chương trình trải nghiệm như thế này thì nó hơi khác một chút.
Đó là bản thân mình phải thực sự trải nghiệm với những cái sản phẩm đó, với những thứ mà mình muốn giới thiệu.
Đến cho khán giả. Thì khi mà mình được trực tiếp trải nghiệm thì mình sẽ cảm nhận một cách rất là rõ ràng về những cái thú vị, những cái điều đặc biệt mà đối với như ngày hôm nay là đối với một cái tour du lịch đêm nó sẽ như thế nào.
Và từ những cái trải nghiệm rất là rõ ràng và đặc biệt đó thì mình sẽ gửi đến khán giả và giới thiệu đến khán giả để khán giả có thể cảm nhận một cách rõ ràng hơn.
Nó giống như là một lời mời gọi đến.
Mỗi chương trình Việt Nam quê hương tôi mang đến cho quý khán giả một góc nhìn mới về giá trị văn hóa, đất nước, con người Việt Nam.
Hy vọng rằng với những tác phẩm đậm đà bản sắc văn hóa trên sóng INTV sẽ giúp cho quý vị khán giả có cảm nhận sâu sắc hơn về đất nước, con người Việt Nam nhân dịp Tết đến xuân về.
Tôi đang thực hiện cái bộ phim tài liệu có cái tính chất là khoa giáo. Phim có tên là Quyền lực ảo. Đây là một cái chương trình chúng tôi nói về cái nội dung là liên quan đến rất nhiều các cái người trong xã hội thì hiện tại đang sử dụng mạng xã hội, nhưng mà tuy nhiên thì bên cạnh cái mặt tích cực của mạng xã hội đem lại thì có những người thì lại có những cái bị vướng vào một số những cái vấn đề về tiêu cực trên mạng xã hội, ví dụ như là người ta ngộ nhận về cái mặt quyền lực, người ta ngộ nhận về những thứ quyền lực mềm, đặc biệt là đối với những người mà được nhiều người ở trên mạng xã hội theo dõi, những người có thể là có vị thế, hoặc là có những cái người mà có cái tầm hiểu biết gì đó và đã được rất nhiều người trên mạng xã hội theo dõi. Thì.
Cho nên là khi mà những cái người đó thì người ta khi sử dụng nhận cái quyền lực của mình ở trên mạng xã hội, tức là cái sự thu hút của mình sẽ đem lại những cái quyền lực ở trên cái mạng xã hội.

Tác phẩm này thì tôi thứ nhất là cũng muốn là thay vì mình nêu ra những cái nguyên nhân của nó thì nó rất là rộng và nó có nhiều yếu tố từ chủ quan đến khách quan, thì bản thân chúng tôi thì đi sâu vào khai thác các cái biểu hiện cụ thể là những cái bước ban đầu của những cái con người mà thuộc cái nhóm nguy cơ.
Những cái biểu hiện đó nó sẽ thể hiện là cái nguy cơ, những cái người mà có biểu hiện như thế thì sẽ có nguy cơ mà mắc phải cái việc là rất dễ là ảo tưởng cái sức mạnh trên mạng xã hội và dẫn đến cái thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Và thông qua đó thì chúng tôi cũng đưa ra các cái giải pháp để cho mỗi cá nhân để tham gia một cái mạng xã hội, để mà có những cái trang bị cho những cái kỹ năng, cái kiến thức để mà mình tham gia mạng xã hội một cách tuân thủ pháp luật và để cho những cái giá trị tích cực được lan tỏa trên mạng xã hội và những cái giá trị tích cực được phát huy tối đa trên mạng xã hội.

Thưa quý vị, thuật ngữ quyền lực ảo.
Có lẽ được xuất hiện gắn liền với các cá nhân hoạt động trên mạng xã hội và có sự ảnh hưởng nhất định với không ít người.
Cũng bởi vậy mà người ta dễ dàng ảo tưởng về một thứ quyền lực có thể ảnh hưởng tới các cá nhân tổ chức trên không gian mạng, và không ít người trong số đó lầm tưởng về thứ quyền lực ảo này để rồi có hành vi vi phạm pháp luật và phải nhận những bản án thích đáng.
Đó cũng là một trong những nội dung được đề cập trên sóng INTV. Ngay sau đây sẽ là thông tin về các chương trình chuyên biệt đặc sắc, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.

Thu hút sự chú ý, gây ảnh hưởng. Cùng nhìn nhận và phân tích vấn đề trong phim tài liệu Quyền lực ảo, phát sóng vào 20 giờ 5 phút Chủ nhật ngày 21 tháng 1 trên INTV. Từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022, trên địa bàn thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản chưa rõ đối tượng gây án, đã dẫn đến tâm lý hoang mang, lo sợ trong quần chúng nhân dân.
Đặc biệt, đây lại là giai đoạn dịch Covid-19 có nhiều diễn biến phức tạp.
khiến người dân bị phá hủy và bị phá hủy
Thêm bức xúc. Quá trình điều tra dường như gặp bế tắc bởi không có dấu vết tại hiện trường và không nhận dạng được đối tượng.
Tuy nhiên, đối tượng cũng dần lộ diện bởi một chi tiết.
Cùng đến với hồ sơ vụ án siêu trộm sa lưới phát sóng vào 20 giờ 5 phút thứ ba ngày 23 tháng 1 trên INTV.